Các lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra công ty cổ phần quốc tế Royal Việt Nam.
Địa chỉ số 20 khu Vina 2 Hyundai, phường Hà Cầu, Hà Đông, Hà Nội.
Phát hiện và tạm giữ 24 chiếc găng tay cao su chưa xuất trình được công bố tiêu chuẩn sản phẩm.
Và vi phạm về nhãn, hơn 140 kg găng tay cao su không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Lấy một mẫu giám định chất lượng để tiếp tục xác minh, làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Cũng trong ngày, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh thuộc công ty cổ phần Hoàng Long Bắc Cạn.
Tại số 43 biệt thự Lâm Viên, khu đô thị Đặng Xá, Gia Lâm, Hà Nội.
Kết quả kiểm tra ban đầu tại cơ sở đã kiểm đếm được 9,5 tấn găng tay cao su cũ có dấu hiệu đã qua sử dụng.
Đoàn kiểm tra đã tạm giữ và niêm phong toàn bộ số hàng hóa trên để tiếp tục kiểm tra, kiểm đếm, xác minh, làm rõ vụ việc.